Kém. Khi tham gia, bị cáo có vai trò là cố vấn ban hợp nhất.
Quá trình hợp nhất suốt 10 năm, trải qua nhiều giai đoạn, đạt được một số kết quả nhất định.
Có những khoản vay là để trả nợ cũ, dòng tiền không ra khỏi ngân hàng.
Luật sư cho rằng không thể bóc tách các khoản vay nào là cho vay mới trả nợ cũ hay khoản vay mới hoàn toàn.
Luật sư cũng đề nghị ghi nhận có sự chuyển biến trong nhận thức của bị cáo.
Cạnh đó, luật sư cũng đề nghị xem xét lại việc xác định sở hữu của bị cáo.
Trương Mỹ Lan tại SCB.
Nếu SCB bị thiệt hại thì chính bị cáo Trương Mỹ Lan cũng là người bị thiệt hại.
Đồng thời cần đánh giá lại việc sử dụng kết quả thẩm định giá của công ty Hoàng Quân.
Vấn đề cấu thành tội tham mô tài sản, tội danh mà Viện Kiểm sát đề nghị tử hình cũng được các luật sư nêu ra.
Các luật sư cho rằng bị cáo Trương Mỹ Lan không cấu thành tội danh này.
Bởi lẽ căn cứ vào điều 353 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Thì chỉ những người có chức vụ, quyền hạn và có trách nhiệm quản lý tài sản.
Mới có thể trở thành chủ thể của tội tham mô tài sản.
Trong khi đó, Trương Mỹ Lan không giữ chức vụ gì trong SCB.
Trong phần tự bào chữa, bị cáo Trương Mỹ Lan cho biết, trong phần luận tội, viện kiểm sát cho rằng.
Bị cáo quanh co chối tội khiến bản thân rất đau xót vì bị cáo không quanh co chối tội.
Về trách nhiệm trong vụ án, bị cáo Trương Mỹ Lan tự nhận phải có trách nhiệm với thiệt hại của vụ án.
Nên đã tự nguyện.
Làm đơn bán hết tài sản để khắc phục hậu quả.
Tự bào chữa, bị cáo Trương Mỹ Lan nói.
Tôi cảm thấy đau xót khi Viện Kiểm sát cho rằng tôi quanh co chối tội, đổ lỗi cho thuộc cấp.
Bản thân tôi cảm thấy mình có một phần trách nhiệm.
Tôi dành một phần trách nhiệm cùng chịu tội với nhân viên.
Họ vì vô tình mà vi phạm quy định.
Cũng theo lời tự bào chữa, bà Lan nói bà có nhiều lần xin tại ngoại để làm việc với nhà đầu tư.
Tổ chức tài chính nước ngoài, tỷ phú nước ngoài.
Để tái cấu trúc scb.
Và khắc phục hậu quả.
Nghe bà Lan trình bày tới đây.
Chủ tọa phiên tòa nói rằng nếu có nhà đầu tư, tổ chức tài chính nước ngoài, tỷ phú nước ngoài nào đó.
Như bị cáo nói muốn khắc phục hậu quả, giúp bị cáo.
Thì hội đồng xét xử tạo điều kiện tối đa để bị cáo được gặp ngay tại giai đoạn xét xử này.
Tuy nhiên, bị cáo phải nói là nhà đầu tư nước ngoài nào.
Và có thể thông qua luật sư làm đơn gửi hội đồng xét xử xem xét chứ không thể nói chung chung.
Chủ tọa giải thích.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày rằng.
Công ty thẩm định giá Hoàng Quân định giá các tài sản thế chấp tại SCB vào năm 2023.
Lúc bà Lan bị bắt.
Giá trị định giá rất thấp nhưng lại áp dụng giá trị vào thời điểm tháng 9 năm 2022 thì không đúng.
Vì vậy, bà Lan đề nghị xem xét thật kỹ về số liệu, số tiền mà bà bị buộc chiếm đoạt.
Bà Lan cũng mong muốn chuyển tiền khắc phục của Nguyễn Cao Trí.
Và tài sản của mẹ sang cho Trương Huệ Vân.
Cháu gái bà Lan khắc phục hậu quả.
Tòa nhà 19 Nguyễn Huệ đang cho SCB thuê.
Scb không trả tiền nhà.
Con tôi đang bế tắc, bà Lan nói.
Đại diện viện kiểm sát trong phần luận tội đã đề nghị.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Mỹ Lan tử hình về tội tham mô tài sản.
Mươi năm tù về tội đưa hối lộ.
Và 19 đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp mức án chung là đề nghị tử hình bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nghe mức án mà cơ quan công tố đề nghị, bị cáo Trương Mỹ Lan ngất xỉu ngã quỵ.
Sau đó, bà Lan được phép ngồi thay vì phải đứng nghe viện kiểm sát nêu quan điểm giải quyết vụ án.
Viện kiểm sát cho rằng bà Trương Mỹ Lan phạm tội trong một thời gian dài.
Thủ đoạn tinh vi, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, không có khả năng thu hồi.
Nên đề nghị tòa tuyên phạt mức án nghiêm khắc nhất.
Ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bước vào ngày làm việc thứ năm.
Xét xử đại án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp trả lời xét hỏi.
Cung cấp lời khai nhận liên quan đến các cáo buộc vai trò chi phối tại ngân hàng SCB.
Trả lời thẩm vấn của chủ tọa phiên tòa.
Bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận lời khai của nhóm bị cáo nguyên là các cựu lãnh đạo của ngân hàng SCB.
Bản thân bị cáo Lan phân trần.
Bị cáo không hề thâu tóm và nắm giữ cổ phần chi phối của ngân hàng SCB.
Từ 85 đến 91,5% cổ phần như cáo trạng quy kết.
Bởi vì ban đầu bị cáo chỉ có 4,9% cổ phần.
Sau này, do quá trình tái cơ cấu ngân hàng SCB thì bị cáo cho hai con gái đứng tên.
Đồng thời huy động bảo lãnh để bạn bè tham gia góp vốn với tỷ lệ khoảng.

Bị cáo Lan cho rằng mình không điều hành mà chỉ quản lý tài sản bảo lãnh tại SCB.
Nếu có làm sai quy định thì cũng không cố ý nên mong muốn hội đồng xét xử xem xét khách quan.
Tại tòa, thẩm phán Phạm Lương Toản, chủ tọa phiên tòa cũng thẩm vấn bị cáo Trương Mỹ Lan.
Liên quan đến các cựu lãnh đạo ngân hàng SCB đều tham gia xét hỏi tại tòa.
Và khai nhận vai trò chỉ đạo, chi phối của bị cáo Lan trong quá trình gây thiệt hại số tiền hàng nghìn tỷ đồng của SCB.
Tuy nhiên, bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận lời khai trước tòa của các đồng phạm này là do mình chỉ đạo, giao việc.
Những người lãnh đạo ngân hàng SCB không phải thân tín của tôi.
Nếu họ thân tín thì không làm mấy tháng đến một năm rồi nghỉ.
Tôi không điều hành SCB, bị cáo Lan trình bày tại tòa.
Cụ thể, liên quan lời khai của bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Cựu tổng giám đốc, thành viên hội đồng quản trị ngân hàng SCB khai nhận.
Vai trò giúp sức tích cực để bị cáo Trương Mỹ Lan rút tiền của ngân hàng SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận, cho rằng bị cáo Văn khai không đúng.
Ngoài ra, bị cáo Lan cũng phủ nhận việc chỉ đạo các bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Và một số bị cáo đến gặp và đưa hối lộ số tiền 5,2 triệu đô la Mỹ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Để đối chất với phần xét hỏi bị cáo Trương Mỹ Lan.
Hội đồng xét xử sơ thẩm vụ án tiến hành xét hỏi đối với các bị cáo đồng phạm liên quan.
Cụ thể, bị cáo Trương Khánh Hoàng, cựu quyền tổng giám đốc ngân hàng SCB khai nhận.
Các lần rút tiền ra khỏi SCB, bị cáo Hoàng đều được bị cáo Trương Mỹ Lan.
Dẫn vào cuộc họp với các lãnh đạo ngân hàng SCB.
Bị cáo Lan cũng là người quyết định cho bị cáo Hoàng được bổ nhiệm làm phó tổng giám đốc.
Rồi sau đó là quyền tổng giám đốc của ngân hàng này.
Tương tự, bị cáo Bùi Anh Dũng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB trả lời xét hỏi.
Cũng xác nhận bị cáo Lan là người quyết định nhân sự cấp cao tại ngân hàng SCB.
Ngoài ra, theo bị cáo Dũng thì trên sổ sách chỉ thể hiện bị cáo Trương Mỹ Lan chiếm khoảng 4,9% cổ phần SCB.
Nhưng thực tế, bị cáo Lan nắm số lượng lớn hơn nhiều.
Một cựu lãnh đạo khác của ngân hàng SCB tham gia xét hỏi là bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Cựu tổng giám đốc, thành viên hội đồng quản trị ngân hàng SCB khai.
Khi bị cáo vào làm việc cho SCB thì không biết bị cáo Trương Mỹ Lan.
Sau đó, bị cáo Văn được bà Nguyễn Thị Thu Sương, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
người đã bỏ trốn, trực tiếp phỏng vấn và giới thiệu đến gặp bị cáo Trương Mỹ Lan.
Lúc này bị cáo Văn mới biết ý kiến của bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền quyết định tại SCB.
Sang ngày 12 tháng 3, các luật sư bảo vệ quyền lợi cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
đã xét hỏi bị cáo này, ông Chu Lập Cơ, chồng của Trương Mỹ Lan.
Cùng một số bị cáo trong vụ án.
Tại phiên tòa, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cho biết con gái của bà đang ở nước ngoài.
Và giao bán tòa nhà trị giá 1 tỷ đô la Mỹ tại Hà Nội để khắc phục hậu quả của vụ án.
Bị cáo cũng mong muốn chuyển 1.000 tỷ đồng mà ông Nguyễn Cao Trí hoàn trả cho bà sang ngân hàng SCB.
Để giúp ngân hàng giải quyết vấn đề tài chính.
Tại phần trả lời thẩm vấn của luật sư.
Bị cáo Lan khai, bà chỉ là người đưa tài sản vào để cứu SCB.
Không nắm quyền điều hành hay chỉ đạo ở nhà băng này.
Bị cáo khai, trước khi hợp nhất ba ngân hàng vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Ngân hàng nhà nước kêu gọi nhiều nhà đầu tư nhưng không ai dám vào.
Bà được một số lãnh đạo ngân hàng nhà nước động viên ba việc.
Làm sao có số cổ phần lên đến 65% giúp cho SCB mà không ảnh hưởng tới các ngân hàng khác?
Không ảnh hưởng tình hình tiền tệ quốc gia.
Cho mượn tài sản, kêu gọi đối tác nước ngoài đầu tư.
Lúc này, bà đã thế chấp tòa nhà khách sạn 5 sao Wiser làm tài sản đảm bảo.
Vay 15 tỷ đồng của ngân hàng nhà nước thông qua BIDV.
Do ông Trần Bắc Hà làm chủ tịch hội đồng quản trị để đảm bảo tính thanh khoản khi hợp nhất.
Bị cáo Lan tự tin với tư duy về bất động sản của mình, bà sẽ thành công.
Tôi cho mượn, nếu ngân hàng vực dậy không được tôi sẽ mất hết.
Bị cáo Lan nói đã xác định tinh thần mạo hiểm khi đưa tài sản cho SCB.
Hội đồng xét xử hỏi bị cáo Trương Mỹ Lan về căn cứ và bằng chứng nào.
Để chứng minh việc bị cáo cho SCB mượn tài sản.
Bởi lẽ các bị cáo làm việc ở SCB tại tòa không xác nhận việc mượn tài sản từ bà Lan.
Trả lời câu hỏi này, bị cáo Lan loanh quanh không đi vào trọng tâm.
Hội đồng xét xử nhắc nhở bị cáo và cho biết cơ quan sẽ đánh giá dựa vào trên các hợp đồng, hồ sơ.
Lúc bị cáo bị bắt là có ba tòa nhà.
Bị cáo Lan nói và cho rằng ba tòa nhà này đã cho SCB mượn.
Theo cáo trạng, quá trình hoạt động, tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã thành lập, xây dựng hơn 1.000 doanh nghiệp.
Gồm các công ty con, công ty thành viên trong và ngoài nước, được chia thành nhiều tầng lớp, hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Trong đó, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát giữ vai trò trung tâm, nắm giữ cổ phần, kiểm soát toàn bộ hoạt động của các công ty trong hệ sinh thái.
Và thường không tham gia trực tiếp vào hoạt động kinh doanh.
Nhóm các công ty được gọi là công ty ma này được thành lập để lấy pháp nhân góp vốn đầu tư vào các dự án.
Vay vốn ngân hàng, thực hiện việc đảo nợ hoặc ký hợp đồng hợp tác thi công.
Trả lời luật sư Phan Trung Hoài về 1.000 công ty ma, bị cáo Lan đề nghị hội đồng xét xử xem xét kỹ cho bị cáo.
Bà nói trong giai đoạn điều tra bà có hỏi công ty ma là gì thì được giải thích công ty không hoạt động.
Tôi hỏi công ty ma là gì? Vì các công ty đều có tài sản đảm bảo và hoạt động, bị cáo giải thích.
Đến ngày 13 tháng 3, phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan và các đồng phạm vụ Vạn Thịnh Pháp tiếp tục với phần xét hỏi của các luật sư.
Được hỏi về lý do tại sao chọn ông Bùi Anh Dũng làm chủ tịch hội đồng quản trị SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan khẳng định việc này không phải là bà chọn.
Về việc thưởng cho ông Bùi Anh Dũng 40 tỷ vào các năm 2020 và hai nghìn.
Bà Lan nói là không nhớ.
Tôi không nhớ, tôi chỉ biết anh Dũng làm chủ tịch, vợ làm ở SCB, con cũng làm ở SCB.
Anh Thành mới nhờ tôi nói là vợ con làm chung như vậy thì kỳ lắm.
Tôi nói với anh Dũng cho vợ nghỉ đi, chị cho ít tiền yên ổn đời sống.
Bởi tôi đâu có nhờ anh Dũng làm gì đâu, tôi không nhớ 20 tỷ hay là 40 tỷ, bà Lan khai.
Tương tự, luật sư hỏi bà Lan về quan hệ giữa bà và bị cáo Trương Khánh Hoàng.
Nguyên quyền tổng giám đốc ngân hàng SCB thì bà Lan cho rằng không có quan hệ gì.
Được hỏi bị cáo có thưởng cho Hoàng hay không?
Bà Lan nói, cái gì tôi cho rồi thì tôi không nhắc, không nhớ nữa.
Việc bị cáo xác định có cho và cho tổng thể nhân viên, bị cáo xác định cho tiền.
Thì có liên quan đến hội đồng quản trị hay tổng giám đốc phải xét duyệt số cổ phần cho nhân viên SCB không?
Luật sư hỏi. Bà Lan nói không biết ai thực hiện xét duyệt cổ phần cho nhân viên SCB.
Tôi chỉ cho thôi, toàn bộ là tiền của tôi, tôi không lấy tiền bất cứ ai đem cho, bà Lan nói.
Luật sư hỏi lấy gì chứng minh tiền của bị cáo cho toàn bộ nhân viên SCB?
Thì bà Lan trả lời, tôi không cần chứng minh vì nó rất nhỏ so với tôi.
Theo cơ quan công tố, 80 bị cáo còn lại trong vụ án đều ăn năn hối cải.
Thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội trong quá trình điều tra, truy tố.
Trừ bị cáo Trương Mỹ Lan và 5 người đang bị truy nã.
Năm 1992, bà Trương Mỹ Lan sinh năm 1956 thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Phát.
Ban đầu hoạt động trong lĩnh vực thương mại và kinh doanh nhà hàng, khách sạn.
Sau này công ty mở rộng thành tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản với nhiều nhà hàng, khách sạn, cao ốc văn phòng và cao ốc căn hộ.
Sau nhiều năm, bà Trương Mỹ Lan đã tạo nên một hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát với loạt công ty con.
Như công ty cổ phần Vạn Thịnh Pháp, công ty cổ phần đầu tư An Đông, công ty cổ phần đầu tư Times Square, công ty tập đoàn Sài Gòn Peninsula.
Đây là nhóm công ty chuyên liên kết đầu tư bất động sản.
Ngay từ những ngày đầu thành lập năm 2007, các doanh nghiệp này được cho là có liên quan đến nhóm cổ đông của Ngân hàng Sài Gòn SCB.
Đặc điểm chung của nhóm này là có vốn điều lệ đăng ký siêu khủng, đều trên dưới 10.000 tỷ đồng.
vạn thị phát có hai công trình khách sạn
Trình lớn là khách sạn thương mại An Đông, cao ốc căn hộ cao cấp Seawood Riverside.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, bà Trương Mỹ Lan được mệnh danh là bà trùm của những dự án bất động sản khủng.
Nằm tại nhiều vị trí đắc địa bậc nhất Sài Gòn như Times Square, VTP Office Building, khách sạn Hilton Union Square.
Bên cạnh đó, Vạn Thịnh Phát còn sở hữu hàng loạt siêu dự án khác như khu dân cư Bon Village Land.
Khu dân cư cao cấp Sterling Riverside.
Khu căn hộ cao cấp Lamber Riverside, Thuận Kiều Plaza, nhà hàng cà phê Central Nguyễn Huệ.
Nhà hàng Hữu Nghị và nhà hàng Đức Bảo đều nằm ở trung tâm quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong một thời gian dài, Vạn Thịnh Phát được xếp vào hàng những công ty gia đình lớn và bí ẩn nhất Việt Nam.
Thông tin về lãnh đạo doanh nghiệp này rất ít và hầu hết gần như không tiếp xúc với giới truyền thông.
Chỉ đến khi đám cưới giữa Trương Huệ Vân, doanh nhân thế hệ thứ tư của Trương gia tộc với ca sĩ.
Nhạc sĩ Thanh Bùi diễn ra hồi cuối năm 2013 thì thông tin về Vạn Thịnh Phát mới được biết đến nhiều hơn.
Trong năm 2022, Vạn Thịnh Phát được nhắc tên nhiều trên báo chí với vai trò có liên quan đến hai công ty trúng đấu giá đất ở Thủ Thiêm.
Cụ thể là công ty cổ phần Sinmeca, chúng đấu thầu giá lô 38 với mức giá là 4.000 tỷ đồng.
Và công ty cổ phần Dream Republic mua lô 3 năm với giá 3.820 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hai công ty này cũng nối gót Tân Hoàng Minh, bỏ cọc sau khi trúng thầu giá đất Thủ Thiêm.
Trên thực tế, nổi bật nhất trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp là nhóm các định chế tài chính.
Gồm ngân hàng SCB, công ty chứng khoán Tân Việt, công ty cổ phần đầu tư tài chính Việt Vĩnh Phú.
Trong đó, ngân hàng SCB được xem là tổ chức chính cấp vốn cho các doanh nghiệp trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Bà Trương Mỹ Lan thường xuyên nắm giữ 80 90% cổ phần ngân hàng SCB.
Qua hình thức nhờ người đứng tên sở hữu cổ phần.
Và có tiếng nói quyết định tại nhà băng có quy mô tài sản lên tới hơn nửa triệu tỷ đồng này.
Bà Trương Mỹ Lan và hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp rút tiền của SCB thông qua các doanh nghiệp bất động sản.
Nhà hàng, khách sạn thông qua các dự án tài sản chưa đủ điều kiện pháp lý được nâng khống giá trị.
Bên cạnh đó, bà Trương Mỹ Lan còn có mạng lưới nhiều công ty vỏ bọc tại các vùng lãnh thổ, quốc gia thiên đường thuế.
Theo kết luận điều tra của cơ quan điều tra Bộ Công an.
Quá trình hoạt động, Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã xây dựng hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Với hơn 1 doanh nghiệp gồm các công ty con, công ty thành viên trong và ngoài nước.
Với hàng trăm cá nhân được thuê đứng tên đại diện pháp luật hoặc là người có quan hệ họ hàng, cán bộ, công nhân viên.
Trong cả thập kỷ qua, Vạn Thịnh Phát được xem là một trong những tập đoàn hàng đầu ở Việt Nam.
Trong lĩnh vực đầu tư kinh doanh bất động sản có tiềm lực tài chính được cho là rất mạnh.
Thường xuyên có mặt ở những dự án lớn và thương vụ thâu tóm đình đám, nhưng cũng khá kín tiếng.
Ngoài những tiếng tăm trong kinh doanh, nữ doanh nhân Trương Mỹ Lan cũng không ít lần bị nhắc tên trong các vụ bê bối.
Năm 2014, bà Trương Mỹ Lan được ông Dương Chí Dũng nêu tên tại phiên tòa xét xử ông Dương Tự Trọng.
Liên quan tới một lãnh đạo Bộ Công an.
Năm 2016, báo chí cũng nhắc nhiều đến tên bà Lan vì một số nhân vật trong hồ sơ Panama.
Có tên.
Giống với vợ chồng bà.
Hồ sơ Panama là vụ rò rỉ tài liệu lớn nhất trong lịch sử thế giới.
Tiết lộ cách thức những người giàu có và quyền lực chuyển tiền ra nước ngoài.
Từ năm 1977 cho tới cuối tháng 12 năm 2000.
Năm 2017, cái tên Trương Mỹ Lan tiếp tục được nhắc nhiều trên truyền thông với thông tin.
Bà cùng 9 thành viên khác trong gia đình nộp hồ sơ xin thôi quốc tịch Việt Nam.
Sau đó bà cùng người thân đều rút hồ sơ và đã được trả lại.
Bà cũng từng là đơn vị trong một vụ kiện đòi nợ của một Việt kiều Hồng Kông, Trung Quốc.
Trong năm 2022, tập đoàn Vạn Thịnh Pháp bị thanh tra chính phủ nêu tên có sai phạm.
Trong các dự án chuyển đổi nhà đất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tháng 10 năm 2022, nữ doanh nhân Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cơ quan điều tra Bộ Công an khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài.